Ubnd tỉnh Cà Mau vừa phối hợp với Trường Đại học Cần Thơ tổ chức hội thảo đề xuất chuyển đổi sản xuất nông nghiệp tại vùng ngọt hóa tỉnh Cà Mau đến năm 2025 và định hướng đến năm 2030.
Hội thảo tập trung giải pháp tổ chức lại sản xuất theo hướng liên kết các khâu trong chuỗi giá trị, đẩy mạnh công tác chuyển giao ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Đặc biệt, công tác chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng thích ứng biến đổi khí hậu, tạo lập phát triển thương hiệu đối với các sản phẩm chủ lực và nâng cao năng lực quản lý các hợp tác xã và tổ hợp tác trên địa bàn các huyện vùng ngọt hóa và gia cố bảo vệ tốt toàn bộ hệ thống công trình cống, ngăn mặn giữ ngọt.
Điều tiết nguồn nước hợp lý giữa các vùng, đầu tư hệ thống đê bao ô thủy lợi khép kín cho các vùng đất trũng ngập sâu để tiếp tục duy trì sản xuất theo hệ sản xuất sinh thái của các vùng, tích cực nghiên cứu chuyển đổi cây trồng, vật nuôi phù hợp với quy hoạch.